Hãng hàng không Vietnam Airlines đã tổ chức lễ khai trương đường bay mới từ Busan.
Thành phố lớn thứ hai của Hàn Quốc, tới Đà Nẵng.
Một trong những địa điểm du lịch được người dân xứ sở Kim Chi ưa thích nhất hiện nay.
Vietnam Airlines bắt đầu mở đường bay đầu tiên nối thủ đô Seoul của Hàn Quốc với thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ năm 1993, sau hơn 26 năm, Vietnam Airlines đã liên tục mở rộng hoạt động.
Lên gần 60 chuyến bay thường xuyên mỗi tuần, nối Seoul, Busan và các thành phố khác của Hàn Quốc.
Với các thành phố lớn của Việt Nam. Đường bay mới Busan Đà Nẵng sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho du khách Hàn Quốc bay thẳng đến Đà Nẵng, khám phá các điểm đến nổi tiếng như Đà Nẵng, Hội An, Huế.
Và cũng từ Đà Nẵng, du khách Hàn Quốc có thể tiếp tục ghé thăm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó trở về Busan trên các chuyến bay của Vietnam Airlines khởi hành từ hai thành phố này.